Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam vừa tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch phối hợp.
Hướng dẫn, giúp đỡ Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức Đại lễ Vơ sát Liên Hợp Quốc năm 2019.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam phối hợp hướng dẫn, giúp đỡ các tiểu ban thuộc Ủy ban tổ chức.
V sat 2019 và Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Hà Nam làm công tác chuẩn bị.
Bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, công tác y tế.
Cung ứng điện an toàn, vệ sinh môi trường, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hướng dẫn thẩm định cấp phép cho các hoạt động của đại lễ, hỗ trợ nguồn nhân lực thanh niên.
Học sinh sinh viên tình nguyện tham gia lễ thắp nến hoa đăng cầu nguyện vì hòa bình.
Tổ chức các hoạt động đại lễ Phật đản trên địa bàn.
Đại lễ Vê sát Liên Hợp Quốc 2019 dự kiến diễn ra từ ngày mười đến ngày 15 tháng 5 năm hai nghìn mười chín.
Tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Chùa Tam Trúc, huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Với hơn 10.000 người tham dự đến từ hơn 100 quốc gia, vùng lãnh thổ trên toàn thế giới và du khách thập phương.